Phát biểu chỉ đạo tại cuộc họp với 5 thành phố trực thuộc Trung ương về công tác phòng chống dịch COVID-19 diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu phải có biện pháp mạnh mẽ, toàn diện đối với các ổ dịch đã được các địa phương báo cáo và thảo luận tại cuộc họp.
Nhất là ở bệnh viện Bạch Mai Hà Nội và quán bar Buddha ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời phải tìm được những người ra vào bệnh viện Bạch Mai thời gian qua để theo dõi.
Con số này vào khoảng 40 người để sang lọc xử lý cụ thể từng trường hợp.
Bộ Y tế, Bộ Công an phối hợp xử lý thật nghiêm bệnh nhân thứ 178 vì hành vi khai báo vòng vo.
Thiếu trung thực để răn đe giáo dục làm gương cho những người khác.
Đánh giá cao lãnh đạo nhân dân các thành phố lớn đã đóng góp quan trọng vào việc phòng chống dịch COVID-19 ở nước ta.
Đặc biệt là triển khai nghiêm túc chỉ thị số 15 như cách ly, giãn khoảng cách, không tụ tập đông người.
Dừng các dịch vụ không cần thiết, khoanh lại các ổ dịch kịp thời.
Thủ tướng cũng đánh giá cao việc xử lý nghiêm vi phạm của một cá nhân vì không đeo khẩu trang.
Ở nơi công cộng. Thủ tướng đồng ý việc Bộ Y tế, Bộ Công an phối hợp xử lý thật nghiêm bệnh nhân.
Số 178 để răn đe giáo dục. Thủ tướng nêu rõ, giờ đây chúng ta có 15 ngày hoặc hơn thế nữa.
Để chiến thắng dịch bệnh, không để bùng nổ ở Việt Nam, nhằm bảo vệ tính mạng, sức khỏe của nhân dân.
Do vậy cần tập trung cao độ hơn trong chỉ đạo, điều hành, không được chủ quan.
Thủ tướng đề nghị cần xác định cụ thể các giải pháp phù hợp riêng cho từng thành phố.
Từng địa bàn, từng khu dân cư. Ưu tiên tăng cường hoạt động giám sát kiểm tra ở những nơi rủi ro cao như cao ốc văn phòng, khu dân cư tập trung, chợ dân sinh.

Từng ngõ, gõ từng nhà, tất cả mọi người đến ở khu dân cư, từ đô thị đến nông thôn phải được giám sát khai báo cụ thể.
Thủ tướng yêu cầu phải bảo đảm phân lập tuyệt đối vùng có người lây nhiễm với vùng chưa có người nhiễm.
Để ngăn chặn ngay lập tức, khoanh vùng dập dịch với phương châm bốn tại chỗ.
Cấp nào quá tải cần thông tin kịp thời để điều phối tri viện.
Phải tăng cường năng lực xét nghiệm tại chỗ và chuẩn đoán nhanh các ca nghi ngờ.
Tập trung nâng cao năng lực điều trị cho tất cả các tuyến, tập huấn điều trị cho bác sĩ.
Nhân viên y tế, kể cả nhân viên y tế đã về hưu. Cần thiết lập hệ thống trung tâm của từng thành phố để theo dõi diễn biến phòng chống dịch và điều trị bệnh như một số.
thủ tướng yêu cầu bệnh viện giã chiến và trang bị phải sẵn sàng
Thủ tướng yêu cầu bệnh viện giã chiến và trang bị phải sẵn sàng.
Thành phố nào chưa làm thì phải có phương án cụ thể để đề phòng dịch diễn biến xấu.
Tăng cường huy động thêm các bệnh viện khác để điều trị covid mười chín ở một số địa phương.
Tiếp tục ra lại, bổ sung năng lực y tế của thành phố về nhân lực, trang thiết bị.
Về con người, khả năng cung ứng dịch vụ và khả năng huy động tại chỗ.
Thủ tướng cũng đồng ý dừng các chuyến bay chở khách đến Việt Nam.
Đồng ý dừng các chuyến bay khách đến Việt Nam.
Và hạn chế tối đa các chuyến bay đến và đi từ Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh đến các sân bay các tỉnh trong 2 tuần này. Cơ bản dừng lại trừ.
Chuyến đặc biệt kiểm soát chặt, hạn chế các chuyến tàu và ô tô. Tất cả các người đi trên tàu hỏa hạn.
đồng ý dừng các chuyến bay khách đến việt nam
Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế và các địa phương cần quan tâm hơn đến sự an toàn.
Của các cán bộ đang trên tuyến đầu chống dịch, không được để lây nhiễm chéo.
Kịp thời tuyên dương những gương điển hình, bảo đảm an sinh xã hội cho công nhân người lao động.
Thủ tướng cũng đồng ý với kiến nghị của Bộ Tài chính.
Theo tinh thần chỉ thị số 15 là tạm dừng dịch vụ xổ số kiến thiết trong 15 ngày.
bắt đầu từ tháng bốn
Thủ tướng yêu cầu các thành phố lớn đơn giản hóa tối đa thủ tục hành chính.
Đẩy mạnh sử dụng dịch vụ công trực tuyến, coi đây là nhiệm vụ bắt buộc trong thời kỳ dịch bệnh.
Có chế độ sử dụng phù hợp, áp dụng công nghệ, không nhất thiết phải đến cơ quan trong 15 ngày tới.
Tại cuộc làm việc, lãnh đạo các thành phố báo cáo tình hình phòng chống dịch.
Khẳng định sẽ triển khai thực hiện nghiêm chỉ thị số 15 của Thủ tướng.